Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Sơn Lâm, 45 tuổi.
Chú tại xã Bào Hàm 2, huyện Thống Nhất, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào tháng 2 năm 2022, khi đang chạy xe ba gác chở hàng thuê qua khu vực Nghĩa Trang thuộc xã Bảo Hàm 2.
Lâm phát hiện một vườn cây cao su không rõ chủ nên nảy sinh ý định bán vườn cây cao su này để lấy tiền tiêu xài.
Sau đó Lâm đã liên hệ với anh Đinh Đình Hải trú tại huyện Thống Nhất và tự giới thiệu có vườn cây cao su cần bán.
Anh Hải đồng ý mua và đã đến xem vườn cây, thỏa thuận với giá cả là 60 triệu đồng.
Tại đây Lâm yêu cầu cọc trước 20 triệu đồng và đến ngày 12 tháng 3, Lâm để lấy 40 triệu đồng còn lại.
Sau khi biết vườn cây không phải của Lâm, anh Hải đã trình báo tới cơ quan công an và Lâm đã bị bắt giữ ngay sau đó.